Hàng không Việt Nam khôi phục toàn bộ chuyến bay nội địa từ ngày mai 1 tháng 6.
Những thủ đoạn được sử dụng trong đường dây đánh bạc trên mạng quy mô 64.000 tỷ đồng.
Thưa quý vị, với mục tiêu phát triển kinh tế vùng Đông Nam Bộ, sáng nay tại huyện Xuyên Mộc, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và đoàn công tác của chính phủ đã có buổi làm việc với lãnh đạo 8 tỉnh thành phố phía Nam.
Bàn các giải pháp tháo gỡ khó khăn cho sản xuất kinh doanh, thu hút đầu tư, thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội trên địa bàn từng địa phương và cả vùng.
Thủ tướng đã nhấn mạnh nhiều mục tiêu, trong đó có mục tiêu thu hút đầu tư, cải thiện môi trường kinh doanh.
Là việc làm cấp thiết để thu hút đầu tư, khôi phục kinh tế sau đại dịch COVID-19.
Phát biểu ý kiến khai mạc buổi làm việc, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho biết với quyết sách đúng đắn kịp thời.
Đặc biệt là quyết sách chống dịch như chống giặc, cách ly tập trung không để lây lan ra cộng đồng.
Chúng ta đã đạt được những kết quả rất đáng khích lệ trong công tác phòng chống dịch covid mười chín vừa qua.
Tuy nhiên, trong tình hình khủng hoảng sau dịch của toàn cầu, với những lợi thế và tiềm năng vốn có của mình.
Các tỉnh thành phía Nam cần đề xuất ý kiến giải pháp để Thủ tướng, các phó thủ tướng, lãnh đạo các bộ ngành cùng thảo luận.
Tìm giải pháp sớm thao gỡ những khó khăn trước mắt cũng như lâu dài, đẩy mạnh thu hút đầu tư, thúc đẩy kinh tế xã hội của từng địa phương và cả vùng.
Trước đó, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và đoàn công tác của chính phủ đã đi thị sát tại khu vực cảng Cái Mép, Thị Vải.
Dự án cầu Phước An nối hai tỉnh Đồng Nai và Bà Rịa Vũng Tàu.
Thưa quý vị, vùng kinh tế trọng điểm phía Nam đã và đang trở thành điểm đến của nguồn vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài FDI.
Hiện riêng khu vực này đã chiếm tới 43% tổng vốn FDI của cả nước và các địa phương hiện đang tiếp tục nỗ lực cải cách thủ tục hành chính.
Cải thiện môi trường đầu tư thuận lợi hơn.
Đây cũng chính là một trong những chiến lược quan trọng nhằm khôi phục kinh tế sau đại dịch.
Với 8 tỉnh, thành phố theo quy hoạch, vùng kinh tế trọng điểm phía Nam hiện đang đóng góp lớn nhất cả nước.
Trong đó tỷ trọng tăng trưởng GDP đạt 45,4% GDP cả nước.
Tổng thu ngân sách chiếm 42,6% tổng thu của cả nước tính đến.
Cơ cấu kinh tế dịch chuyển theo hướng tích cực, tập trung vào các ngành công nghiệp, dịch vụ có lợi thế tạo ra giá trị gia tăng cao.
Điều đáng mừng, vùng kinh tế trọng điểm phía Nam đã và đang trở thành điểm đến của nguồn vốn FDI.
Theo Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh, hiện thành phố có 60 quốc gia và vùng lãnh thổ có dự án đầu tư trên địa bàn.
Tỉnh Đồng Nai tính đến cuối tháng 8 năm 2019 có 1.430 dự án FDI đầu tư còn hiệu lực.
Với vốn đăng ký gần 29,7 tỷ đô la Mỹ.
Từ khi đầu tư và hoạt động tại khu công nghệ cao Thành phố Hồ Chí Minh.
Chúng tôi đã được sự hỗ trợ rất lớn về nhiều mặt như hạ tầng, ưu đãi thuế.
Nhất là ở đây có điều kiện để thu hút nguồn nhân lực chất lượng cao.
Hầu hết các sản phẩm của chúng tôi đều được thiết kế bởi đội ngũ kỹ sư Việt Nam.
Và chúng tôi rất tự hào về điều này.
Từng là mảnh đất lành, vì vậy thu hút vốn FDI liên tục đứng trong top thu hút FDI cao nhất cả nước.
Dẫn đầu các tỉnh Đông Nam Bộ.
Trong 6 tháng đầu năm 2019, có 1,45 tỷ đô la Mỹ vốn FDI đổ thêm vào Bình Dương.
Kết quả này nâng số dự án FDI tại Bình Dương lên 3.639 dự án.
Với tổng vốn đăng ký 33,76 tỷ đô la Mỹ.
Mức độ tăng chung của các quốc gia Đông Nam Á trung bình là 4,8.
Đến 4,9%, nhưng Việt Nam được kỳ vọng đạt mức tăng trưởng vượt bậc ở mức 6,85% trong năm tới.
Vấn đề bây giờ là có một cái cách.
Tầm nhìn toàn khu vực, toàn cầu để chúng ta thu hút được những ngành mà chúng ta ưu tiên.
Như là công nghiệp hỗ trợ hay là những ngành công nghệ cao.
Hay là những ngành mà chúng ta đặt ra cái ưu tiên trong trung và dài hạn.
Dự án phải có tính lan tỏa, tính tác động lớn, dự án lớn.
Có hiệu quả đối với nền kinh tế, bảo vệ môi trường, sử dụng ít năng lượng, công nghệ tiên tiến.
Và có mối liên hệ và làm cho các doanh nghiệp Việt Nam.
Có thể kết nối và phát triển thành chuỗi ở ngay trong nước mình.
Đấy cũng là cái mà các nhà đầu tư nước ngoài cũng mong muốn.
Bởi vì khi có cái chuỗi ở trong nội địa thì họ không bị phụ thuộc ở nhiều cái chuỗi khác ở bên ngoài.
Sự dịch chuyển làn sóng đầu tư mở ra một cơ hội lớn cho 8 tỉnh trọng điểm Đông Nam Bộ.
Và cả nước khôi phục và phát triển kinh tế sau dịch, nhưng cũng có không ít rủi ro.
Các địa phương phải nhìn vào thực tế để cải thiện tình hình của địa phương mình.
Để dòng vốn đầu tư sẽ không chỉ tăng nhanh về con số mà còn phát triển một cách lâu dài và bền vững.
Thưa quý vị, sáng nay, đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Tổ chức Trung ương dẫn đầu đoàn công tác của Ban Bí thư Trung ương Đảng.
Có buổi làm việc với Thường vụ Quân ủy Trung ương về tình hình thực hiện chỉ thị số 35 của Bộ Chính trị.
Về Đại hội Đảng bộ các cấp tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng dự buổi làm việc.
Tại buổi làm việc, các đại biểu đã thống nhất đánh giá thời gian qua việc thực hiện chỉ thị 35 của Bộ Chính trị.
Và các văn bản hướng dẫn của Trung ương về Đại hội Đảng bộ các cấp tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Thường vụ Quân ủy Trung ương đã lãnh đạo, chỉ đạo, quán triệt, cụ thể hóa và triển khai thực hiện nghiêm túc, chất lượng trong Đảng bộ quân đội và toàn quân.
Công tác nhân sự được thực hiện chặt chẽ, quán triệt sâu sắc và cụ thể hóa chỉ thị 35 của Bộ Chính trị.
Quy định số 08 của Ban Chấp hành Trung ương về trách nhiệm nêu gương của cán bộ, đảng viên, các quy định, kết luận của Bộ Chính trị.
Ban Bí thư và hướng dẫn của Ban Tổ chức Trung ương, trọng tâm là về tiêu chuẩn, độ tuổi, cơ cấu cấp ủy.
Và quy định 5 bước trong chuẩn bị nhân sự cấp ủy khóa mới.
Sáng nay, Thành ủy Hà Nội tổ chức hội nghị lấy ý kiến góp ý của cán bộ, nguyên lãnh đạo chủ chốt thành phố qua các thời kỳ.
Vào dự thảo báo cáo chính trị Đại hội 17 Đảng bộ thành phố.
Đây là hội nghị đầu tiên trong 10 hội nghị sẽ được Thành ủy Hà Nội tổ chức.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội chủ trì hội nghị.
Các đồng chí cán bộ, nguyên lãnh đạo chủ chốt thành phố qua các thời kỳ đánh giá trong nhiệm kỳ qua.
Mặc dù còn nhiều khó khăn thách thức, song thành phố vẫn duy trì phát triển trên các lĩnh vực.
Với điểm sáng là việc cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh, xây dựng nông thôn mới, nâng cao đời sống nhân dân.
Tuy vậy, hạ tầng giao thông khung của thành phố phát triển chưa tương xứng, ô nhiễm môi trường vẫn là thách thức.
Trong nhiệm kỳ tới, thành phố phải đầu tư mạnh hơn các trục giao thông hướng tâm, các đường vành đai, đường kết nối để tạo điều kiện cho phát triển.
Phát biểu tại hội nghị, đồng chí Vương Đình Huệ khẳng định, tiểu ban văn kiện đại hội sẽ tiếp thu nghiêm túc đầy đủ các ý kiến.
Xây dựng văn kiện thật sự chất lượng, thể hiện trách nhiệm cao nhất của Thành ủy khóa 16 đối với sự nghiệp xây dựng và phát triển thủ đô trong những năm tới.
Thưa quý vị, trước yêu cầu của công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19, Quốc hội Việt Nam đã có quyết định lịch sử khi lần đầu tiên tổ chức họp bằng hình thức trực tuyến.
Đây là một nét mới thể hiện sự linh hoạt, tận dụng tối đa lợi thế ứng dụng thành tiệu của khoa học công nghệ hiện đại trong hoạt động của Quốc hội.
Và đa số các ý kiến của đại biểu Quốc hội đều cho rằng chương trình đợt 1 của kỳ họp lần này đã rất thành công.
Tại đợt một này, Quốc hội đã nghe Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Trình bày báo cáo về phòng chống dịch COVID-19 và những nhiệm vụ giải pháp trọng tâm phục hồi phát triển kinh tế xã hội.
Nghe các báo cáo về tổng hợp ý kiến, kiến nghị của cử tri và nhân dân gửi đến kỳ họp thứ 9.
Quốc hội cũng đã nghe trình bày tờ trình và thảo luận trực tuyến về việc phê chuẩn hiệp định thương mại tự do.
giữa Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam và Liên minh châu Âu EVFTA và Hiệp định Bảo hộ Đầu tư.
Giữa một bên là Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam và một bên là Liên minh châu Âu và các nước thành viên Liên minh châu Âu EVIPA.
Ngoài ra, các luật dự án luật cũng được đưa ra lấy ý kiến Quốc hội.
Qua theo dõi các phiên họp của Quốc hội cho thấy, mặc dù lần đầu tiên Quốc hội tiến hành họp trực tuyến.
Song không khí thảo luận tranh luận của các đại biểu Quốc hội vẫn diễn ra sôi nổi.
Chiều ngày 28 tháng 5, Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển đánh giá.
Quốc hội đã hoàn thành chương trình đợt 1 của kỳ họp thứ 9 qua hình thức họp trực tuyến rất thành công.
Đây là một sự đổi mới, thể hiện sự linh hoạt trong hoạt động của Quốc hội.
Song vẫn bảo đảm duy trì không khí dân chủ công khai của một kỳ họp Quốc hội theo đúng quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, dù thay đổi cách thức họp của kỳ họp Quốc hội lần này.
Thế nhưng từ nghị trường đến cử tri, nhân dân cả nước đã bày tỏ nhiều ý kiến chung quanh các vấn đề mà Quốc hội đã thảo luận.
Ngoài việc xem xét cho ý kiến về hàng loạt dự án luật sửa đổi.
Thì vấn đề được Quốc hội thảo luận sôi nổi là báo cáo của đoàn giám sát của Quốc hội.
Về việc thực hiện chính sách pháp luật về phòng chống xâm hại trẻ em.
Phiên họp quan trọng này đã được nhân dân và cử tri cả nước theo dõi cũng như cho ý kiến đánh giá.
Theo chương trình nghị sự tuần này, Quốc hội thực hiện giám sát tối cao.
Việc thực hiện chính sách pháp luật về phòng chống xâm hại trẻ em.
Trong đó có những vấn đề được Quốc hội thảo luận thông qua.
Cử tri tại Hà Nội đã có những đánh giá về vấn đề này.
Theo dõi về đài báo rồi các phương tiện thông tin đại chúng gần đây.
Tôi thấy rằng là có đăng tải rất nhiều cái tình trạng bạo lực đối với trẻ em đang gia tăng.
Và nó cũng là gây bức xúc trong cái dư luận của xã hội.
Ví dụ như là một cháu bé ở Kiên Giang bị cha đẻ đánh đập.
Thế rồi là không cho đi học, rồi nhịn ăn, thì thành ra sức khỏe bị suy kiệt.
Chúng ta thấy là ai cũng bực mình và căm ghét những cái hành vi vi phạm về đối với bạo hành.
Đối với trẻ em.
Cho nên là chúng tôi đề nghị là phải xử lý nghiêm khắc.
Những cái trường hợp mà vi phạm về cái luật bảo vệ trẻ em.
Mà cần thiết thì phải có những cái hành vi răn đe cho nó thích hợp hơn.
Đặc biệt nhất là Quốc hội đã dành hẳn một ngày là ngày 27 tháng 5.
Thì bàn về luật chống xâm hại trẻ em.
Thì cái này nó rất thiết thực đến từng gia đình.
Tôi là một.
Là người bà cũng có hai ba cháu là ở tuổi vị thành niên đi học.
Hàng ngày các cháu đi học là tôi cũng lo lắng.
Hôm nào cháu đi học về muộn tôi cũng rất là lo lắng.
Cho nên Quốc hội đề cập đến vấn đề này thì nó đi vào lòng dân rất nhiều.
Và tôi thấy là chúng tôi cũng rất đồng tình.
Và nếu mà luật ra thì chúng tôi vô cùng là hoan nghênh.
Nhân dân và cử tri mong muốn Quốc hội, đại biểu Quốc hội.
Hội đồng nhân dân các tỉnh thành xem xét việc tiếp xúc và lắng nghe tiếng nói trẻ em.
Hoàn thiện hành lang pháp lý để tạo sự gian đe cũng như tuyên truyền giáo dục.
Để thay đổi nhận thức của mỗi gia đình và cộng đồng.
Cấp phép mới với số vốn đăng ký đạt 7,4 tỷ đô la Mỹ, giảm 11,1% về số dự án và tăng 15,2% về số vốn đăng ký so với cùng kỳ năm trước. Có 436 lượt dự án đã cấp phép từ các năm trước đăng ký điều chỉnh vốn đầu tư.
Với số vốn tăng thêm đạt 3,5 tỷ đô la Mỹ, tăng 31.
Có 3.528 lượt góp vốn, mua cổ phần của nhà đầu tư nước ngoài.
với tổng giá trị góp vốn gần 3 tỷ đô la Mỹ.
Trong số 58 quốc gia và vùng lãnh thổ có dự án đầu tư được cấp phép mới.
Tại Việt Nam trong 5 tháng đầu năm, Singapore là nhà đầu tư lớn nhất.
với 4.318 triệu đô la Mỹ, tiếp đến là Đài Loan, Trung Quốc 743 triệu đô la Mỹ.
Trung Quốc 694 triệu đô la Mỹ, Hồng Kông Trung Quốc 500 triệu đô la Mỹ.
Hàn Quốc 441 triệu đô la Mỹ, Nhật Bản 221 triệu đô la Mỹ.
Thủ tướng Chính phủ vừa ban hành chỉ thị số 24 về đẩy mạnh phát triển nhân lực.
Có kỹ năng nghề, góp phần nâng cao năng suất lao động và tăng năng lực.
Cạnh tranh quốc gia trong tình hình mới.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu các bộ ngành địa phương tiếp tục triển khai.
Có hiệu quả các cơ chế chính sách phát triển giáo dục nghề nghiệp.
Triển nhân lực có kỹ năng nghề, tăng cường chuyển đổi số và đào tạo trực tuyến.
Bảo đảm người học có kỹ năng chuyên môn, kỹ năng số, kỹ năng mềm.
Kỹ năng khởi nghiệp và ngoại ngữ, thích ứng với yêu cầu của thị trường lao động.
Thủ tướng cũng yêu cầu tăng cường gắn kết chặt chẽ ba nhà, nhà nước, nhà trường.
Nhà doanh nghiệp trong hoạt động giáo dục nghề nghiệp, xây dựng hệ thống quản lý.
Và đánh giá kỹ năng nghề, nâng cao năng lực dự báo, thống kê về lao động có kỹ năng.
Phấn đấu đến năm 2030, giáo dục nghề nghiệp Việt Nam tiếp cận trình độ các nước ASEAN 4.
Đến năm 2045 tiếp cận trình độ các nước G20. Thưa quý vị.
Nhằm góp phần kích cầu du lịch trước mùa cao điểm hè 2020, các hãng bay cho biết sẽ mở thêm.
Nhiều đường bay mới trong tháng 6 để mở rộng và hoàn thiện mạng bay nội địa, sẵn sàng.
Chuẩn bị bay quốc tế.
Đại diện các hãng bay cho biết lần đầu tiên kể từ khi dịch COVID-19 bùng phát.
Tại Việt Nam, các chuyến bay trong ngày 29 tháng 5 của hãng đã tăng 36.
Và từ ngày 1 tháng 6 tới đây, các hãng hàng không của Việt Nam sẽ khôi phục hoàn toàn.
Số chuyến bay nội địa so với cùng kỳ năm ngoái.
Các đường bay từ hai đầu sân bay lớn ở Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh kết nối với các tỉnh thành.
Trọng điểm về du lịch được tăng tần suất bay phục vụ người dân.
Các hãng bay cho biết luôn trong tâm thế sẵn sàng phục hồi hay kết nối lại đường bay.
Khi mà chính phủ có quyết định. Thưa quý vị.
Nhằm ngăn chặn tình trạng biển xâm thực vào đất liền, xã Quảng Nham, huyện Quảng Xương.
Tỉnh Thanh Hóa được nhà nước đầu tư tuyến đề biển.
Công trình đáp ứng mong mỏi của người dân vì sẽ chấm dứt được tình trạng biển xâm thực.
Từ nhiều năm nay tại khu vực này.
Từ nhiều năm nay ở khu vực này bình quân mỗi năm biển ăn sâu vào đất liền gần 20 mét.
Gây thiệt hại đến sản xuất và đe dọa sự an toàn của nhân dân.
Ngay khi dự án đê biển được triển khai, chính quyền và người dân địa phương đã tạo.
Mọi điều kiện thuận lợi cho nhà thầu thi công để dự án sớm hoàn thành.
Dân thì tạo điều kiện cho các nhà thầu về cái ăn ở, cũng giống như cái việc mà giải phóng mặt bằng.
Có những chỗ tuyến đường thi công liên quan đến cây của dân.
Thì bà con vẫn tạo điều kiện giải phóng để đảm bảo cái tiến độ thi công.
Dự án xây dựng tuyến đê biển xã Quảng Nham có chiều dài hơn 2,5 km.
Tổng vốn đầu tư gần 92 tỷ đồng từ nguồn vốn chống biến đổi khí hậu.
Hiện tại nhà thầu đã đúc xong toàn bộ cấu kiện bê tông và thi công cân kẻ.
Mục tiêu của ban chỉ đạo nhà thầu trong tháng 7 năm nay phải hoàn thành xong toàn bộ cái mái phía biển.
Để khóa toàn bộ những điểm chân kè để tránh trường hợp là sóng là khi mà bão về.
Nó làm ảnh hưởng toàn bộ hệ thống kè.
Tiến độ dự án của toàn bộ cả dự án là đến nay thi công đã đạt trên 60%.
Và dự kiến sẽ.
Bàn giao vào 31 tháng 12 năm 2020 năm nay.
Với những biện pháp tích cực để đẩy nhanh tiến độ, dự kiến công trình đê biển Quảng Nham.
Sẽ phát huy hiệu quả ngay trong mùa mưa bão năm nay.
Còn tại các tỉnh phía Nam, thời gian gần đây tình trạng sạt lở bờ sông.
Kênh rạch trên địa bàn tỉnh Long An đang diễn biến ngày càng phức tạp, khó lường.
Mức độ nguy hiểm ngày càng nghiêm trọng.
Hạn hán xâm nhập mặn đã gây ra giảm phản áp, đất mềm yếu.
Chênh lệch cao độ giữa đáy kênh và bờ kênh gây ra tình trạng sụt lún.
Ảnh hưởng đến đời sống và sự an toàn của người dân.
Các địa phương thường xuyên xảy ra sạt lở là Tân Trụ, Cần Giuộc, Thạnh Hóa, Thủ Thừa.
Thành phố Tân An.
Hiện các cấp chính quyền đang tiếp tục theo dõi diễn biến sạt lở, tăng cường lực lượng kiểm tra.
Nhằm sớm phát hiện các khu vực sung yếu, nguy hiểm, có nguy cơ cao về sạt lở đất.
Và có kế hoạch gia cố xử lý kịp thời.
Bây giờ là thông tin cập nhật về tình hình dịch bệnh COVID-19 tại nước ta.
Tính đến 18 giờ ngày hôm nay, ngày 30 tháng 5.
Theo thông tin từ tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống COVID-19.
Tính từ 6 giờ đến 18 giờ ngày 30 tháng 5, Việt Nam không ghi nhận thêm ca mắc mới.
Bốn ngày qua không có ca lây nhiễm trong cộng đồng.
Trong 328 ca mắc đã có, số ca điều trị khỏi là 279 ca, số ca còn đang điều trị là 49 ca. Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ.

tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là bảy tám trăm bảy mươi người

cách ly tại nhà nơi lưu trú chín trăm ba mươi một người
từ nay đến ngày một tháng sáu các hãng hàng không sẽ khôi phục một trăm linh chuyến bay nội địa
và sẵn sàng kết nối các chuyến bay quốc tế khi được chính phủ cho phép

thân ái chào tạm biệt